Tiếp nối truyền thống uống nước nhớ nguồn tốt đẹp của dân tộc, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị chỉ đạo Công đoàn Công an Nhân dân.
Phối hợp Công đoàn Y tế Việt Nam và các đơn vị đồng hành tổ chức chương trình.
Tri ân các thương binh, bệnh binh, người có công tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi các hoạt động tri ân của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tại các trung tâm điều dưỡng thương binh trên cả nước trong năm 2024.
Trong chuỗi chương trình tri ân tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng.
Ban tổ chức đã tiến hành xét nghiệm máu và triển khai các hoạt động tổ chức khám.
Tư vấn sức khỏe, siêu âm miễn phí cho 108 đồng chí là thương binh, bệnh binh, người có công.
Cái chương trình thứ nhất là khám bệnh.
Tặng quà, chữa bệnh và được nghe, được biết và được sự quan tâm của cái ngành công an là.
Chúng tôi rất là phấn khởi, vui mừng và cũng không kể hết được cái niềm sung sướng và xúc động.
Qua thực tế thì chúng tôi thấy đây là một tổ chức rất hoành tráng mà anh em tôi được thưởng thức.
Qua đây thì tôi bày tỏ lòng cảm ơn tới tất.
Cả các đồng chí trong đoàn công tác.
Luôn mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao phó.
Thực hiện chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước.
Trong những năm qua, cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân luôn trân trọng, ghi nhớ công ơn.
Và tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực để tỏ lòng hiếu nghĩa bác ái.
Quý trọng đối với các thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với đất nước.
Và hôm nay, Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã tổ chức một chuỗi các hoạt động hết sức ý nghĩa.
thăm khám bệnh
Khám bệnh, tặng quà cho các đồng chí thương bệnh binh.
Và đặc biệt là dành tặng một chương trình nghệ thuật đặc biệt để thay lời tri ân cũng như là tình cảm.
Của cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân đối với sự hy sinh xương máu, không tiếc máu xương.
Của các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công đối với nền độc lập tự do của nước nhà.
Không chỉ tại trung tâm điều dưỡng thương binh Kim Bảng.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cũng chủ trì.
Hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tổ chức chuỗi hoạt động tri ân.
Thăm tặng quà các thương binh, bệnh binh và người có công.
Tại 65 trung tâm điều dưỡng thương binh trên cả nước trong năm 2015.
Thưa quý vị, hôm nay một vụ cháy lớn xảy ra tại một công ty sản xuất đế giày.
Và các phụ kiện giày thuộc khu công nghiệp Sông Mây, tỉnh Đồng Nai.
Tính đến chiều cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom đã khống chế được đám cháy.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 12 giờ 15 phút cùng ngày, tại khu vực nhà xưởng trong công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sintong International bất ngờ lửa bốc cháy dữ dội.
Lúc này, một số nhân viên công ty và người dân đã dùng các vật dụng chữa cháy.
Tại chỗ để dập lửa, sơ tán tài sản ra bên ngoài.
Tuy nhiên, do bên trong xưởng có nhiều thùng hóa chất, nguyên vật liệu từ nhựa, cao su.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội, bao trùm khu nhà xưởng rộng gần 1.000 m2.
Cột khói đen đặc bốc cao hàng trăm mét khiến nhiều hộ dân xung quanh lo lắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom.
Đã điều nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tổ chức dập lửa ngăn cháy lan.
Đến khoảng 14 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Bước đầu, xác định không có thiệt hại về người, nhưng khu nhà xưởng và nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục hậu quả vụ cháy.
Thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân.